Tiếp tục chuyển sang thông tin về căn bệnh viêm gan bí ẩn.
Mới đây, theo thống kê từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC cho thấy.
Số ca mắc viêm gan bí ẩn tại Mỹ tăng gấp 2,5 lần.
CDC Mỹ hiện đang đẩy mạnh nghiên cứu truy tìm nguyên nhân.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC cho thấy.
Số ca viêm gan do virus bí ẩn đã được xác nhận cho đến 18 tháng 5 là 180 trẻ.
Cơ quan này vẫn đang truy tìm nguyên nhân, nhưng khẳng định không phải do vaccine ngừa COVID-19.
Đây là một mức tăng lớn so với báo cáo trước đó vào ngày 5 tháng 5, với số ca chỉ 71.
Tuy nhiên, CDC cũng nhấn mạnh một số trường hợp trong báo cáo mới là hồi cứu.
Tức trẻ đã mắc bệnh từ trước, nhưng đến nay mới được xác nhận và thống kê.
Thời điểm xảy ra những ca đầu tiên ước tính là tháng 10 năm 2021.
CDC cũng cho biết không có trường hợp tử vong nào được báo cáo đến từ tháng 2.
Số trẻ cần ghép gan 9%, thấp hơn tỷ lệ 15.
So với báo cáo hồi 5 tháng 5.
Báo chí dẫn lời tiến sĩ Tina Tan từ Bệnh viện Nhi Ann and Roberts.
S. Leary, Chicago, Mỹ.
Thật bất thường vì điều này xảy ra cả những đứa trẻ bình thường, khỏe mạnh.
Không có bệnh lý tiềm ẩn.
Không ai biết nguyên nhân thật sự.
Và điều đáng sợ hơn là những đứa trẻ này phát triển bệnh viêm gan rất nặng.
CDC đang tiến hành các xét nghiệm bổ sung để xem xét kỹ hơn trình tự gen các virus.
Có thể hiện diện trong cơ thể các bệnh nhi.
Bao gồm adenovirus, SARS-CoV-2 và nhiều loại virus khác.
Adenovirus vẫn là nghi phạm hàng đầu.
Bởi đa số trẻ viêm gan do virus bí ẩn trên thế giới không dương tính với SARS-CoV-2.
Tỷ lệ sở hữu các virus khác cũng thấp.
Trong khi đó, adenovirus được tìm thấy ở một nửa các bệnh nhi tại Mỹ.
Và phần lớn các bệnh nhi tại Anh.
Và cho tới hiện tại vẫn chưa được cho là nguyên nhân gây nên bệnh viêm gan cấp không triệu chứng.